Sau khi Hà Nội dần nới lỏng giãn cách, lưu lượng người và phương tiện tham gia giao thông trên đường đã gia tăng đáng kể.
Từ đó xuất hiện không ít vi phạm giao thông.
Các tổ công tác 141 trên địa bàn thành phố đã tập trung cao độ xử lý các trường hợp này.
Bên cạnh đó vẫn thực hiện kiểm tra giấy đi đường đối với người dân đến vùng đỏ, đảm bảo công tác phòng chống dịch COVID-19 được an toàn.
Tổ công tác 141 làm nhiệm vụ tại đường Lê Văn Lương, Hà Nội.
Đây là địa bàn thuộc quận Thanh Xuân, một trong những địa bàn thuộc vùng đỏ của Hà Nội.
Vì vậy, việc kiểm soát giấy đi đường của người dân đến khu vực này vẫn được tiến hành.
Vẫn còn nhiều trường hợp vô tư ra đường nhưng không hề có giấy tờ tùy thân.
vì vậy việc kiểm soát giấy đi đường của người dân đến khu vực này vẫn được tiến hành

Công an thành phố Hà Nội làm nhiệm vụ ở đây đã phát hiện nhiều trường hợp vi phạm giao thông.
Đặc biệt là việc không đội mũ bảo hiểm khi điều khiển phương tiện.
Tuy nhiên, theo ghi nhận của phóng viên, nhiều người dân khi thấy tổ công tác làm việc đã quay đầu xe bỏ chạy như thế này.
Sau khi nới lỏng giãn cách thì mật độ tham gia giao thông của người dân đã tăng lên đáng kể.
Mặc dù đó thì tổ công tác mạnh cũng tăng cường kiểm tra tại các vùng đỏ.
Ngoài ra thì với những trường hợp mà tham gia giao thông mà không chấp hành.
Luật giao thông hoặc cố ý không chấp hành như không đội mũ bảo hiểm hoặc lạng lách đánh võng, anh em cũng kiên quyết xử lý.
Hà Nội mới dỡ bỏ 39 chốt kiểm soát cửa ngõ ra vào vùng xanh của 19 quận, huyện, thị xã trên địa bàn.
Nhưng vẫn tiếp tục duy trì 23 chốt kiểm soát tại các cửa ngõ ra vào thành phố.
Và 12 tổ công tác đặc biệt kiểm soát xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông cũng như phạm pháp hình sự.
Hôm nay mình đang đi tiêm vaccine mũi 2.
Thì mình thấy là mọi người làm việc mặc dù nắng nôi và lưu lượng giao thông là đi qua đông đúc.
Nhưng mà mọi người kiểm tra rất là cẩn thận và đầy đủ.
Thì công tác bảo vệ như này thì cá nhân mình là một công dân mình thấy khá là yên tâm.
Cho chính bản thân mình và cho cộng đồng.
Mình nghĩ là tốt hơn hết là cứ tham gia giao thông.
Thì nên tham gia trong trường hợp là hết sức cần thiết.
Là có việc thực sự cần thiết thì hãy đi.
Còn nếu mà không thì ở nhà để giảm tải cái lượng giao thông.
Cũng như là tránh.
Gây áp lực quá nhiều cho công việc của các lực lượng chức năng.
Hà Nội thời điểm hiện nay vẫn chưa thực sự trở thành vùng xanh.
Do vậy, nếu người dân có tâm lý chủ quan lơ là.
Rất có thể không giữ được những kết quả đã đạt được.
Đặc biệt khi mọi thứ trở lại trạng thái bình thường mới.
Điều đó có nghĩa giao thông sẽ không còn thông thoáng.
Vì vậy rất cần ý thức tham gia giao thông đúng quy định.